Thưa quý vị, ra đời trong phong trào cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng, sáng lập, rèn luyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lực lượng Công an Nhân dân đã không ngừng phát triển và trưởng thành.
Trong đó thì công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng luôn được lực lượng công an xác định là nhiệm vụ then chốt hàng đầu.
Có vai trò đặc biệt quan trọng, quyết định chất lượng, hiệu quả việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Một trong những dấu ấn trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong năm 2022 là đã chủ động tham mưu Bộ Chính trị.
Ban hành và tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Để cụ thể hóa nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và quán triệt triển khai thực hiện trong toàn lực lượng.
Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành kế hoạch.
Số 118 KHDUCA theo phương châm năm rõ, rõ người.
đảng ủy công an trung ương đã ban hành kế hoạch
để từ ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai khi bộ chính trị ban hành nghị quyết số mười hai
Với quyết tâm chính trị cao trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, với lộ trình và bước đi thận trọng.
Sự đồng tình ủng hộ của các bộ, ban ngành và địa phương.
Công tác triển khai cụ thể hóa nghị quyết số 12 của Bộ Công an đã bước đầu đạt được một số kết quả quan trọng.
Và trong thời gian tới, để tạo sự chuyển biến tích cực mạnh mẽ trong triển khai thực hiện nghị quyết 12.
Đòi hỏi cấp ủy, tổ chức đảng, cán bộ đảng viên trong lực lượng công an nhân dân phải nắm.
Quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp xây dựng lực lượng từ nay đến năm 2030.
Và từ đó thì có sự thống nhất cao về nhận thức, tư tưởng và hành động.
Tiếp tục tiểu mục Vấn đề và Chính sách hôm nay, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích.
Của Thiếu tướng Nguyễn Bình Ban, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Đảng Công an.
Xin được cảm ơn Thiếu tướng Nguyễn Bình Ban đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Thưa Thiếu tướng, Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị là cái sự kế thừa và nâng cao các quan điểm của Đảng.
Trong xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Xin đồng chí cho biết việc triển khai thực hiện nghị quyết 12 thì có ý nghĩa như thế nào?
Trong công tác xây dựng Đảng của lực lượng Công an Nhân dân trong giai đoạn hiện nay ạ?
Trước hết nó thể hiện một cái sự quan tâm rất là sâu sắc cũng như là một cái sự tin tưởng tuyệt đối.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng công an dân.
Và nó cũng là thể hiện cái vị thế, cái vai trò nòng cốt xung kích trong cái đấu tranh.
Chống các thế lực thù địch để đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong cái điều kiện mới.
Một cái điểm thứ hai nữa chúng ta thấy là trong cái nghị quyết 12 thì nó thể hiện rõ một cái hệ thống quan điểm nền tảng.
Có tính nguyên tắc và những cái định hướng có tầm nhìn chiến lược để xây dựng lực lượng công an trong cái tình hình mới.
Những cái tư tưởng, những cái quan điểm chỉ đạo ở trong nghị quyết 12 của Bộ Chính trị ấy, thì đó là một cái.
một phương hướng để xây dựng lực lượng công an trong tình hình mới
Một cái kim chỉ nam cho công tác xây dựng lực lượng công an để làm thế nào lực lượng công an xứng đáng.
Là một cái lực lượng vũ trang sắc bén, tuyệt đối tin cậy, tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và với Tổ quốc và nhân dân.
Một cái điểm nữa nó cũng là tầm nhìn của Đảng, Nhà nước về xây dựng lực lượng công an thực sự trong sạch vững mạnh.
Tiến lên đạt đến cái trình độ hiện đại, đáp ứng được và hoàn thành xuất sắc những cái.
Nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia, rồi bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong một cái điều kiện mới, cái bối cảnh mới.
Thưa Thiếu tướng, có thể khẳng định rằng là từ khi thực hiện cái công cuộc đổi mới đến nay thì đây là lần đầu tiên.
Bộ Chính trị ban hành một nghị quyết chuyên đề toàn diện về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Vậy thì theo đồng chí, trong thời gian tới, cấp ủy các cấp trong Công an Nhân dân.
Cần phải thực hiện những cái nhiệm vụ giải pháp trọng tâm như thế nào để có thể thực hiện được các cái mục tiêu.
Các cái chỉ tiêu trong nghị quyết 12 ạ?
Một trong những cái giải pháp, nhiệm vụ giải pháp rất quan trọng và được coi là căn cốt.
Được coi là cốt lõi, đó chính là tăng cường cái công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Các cấp ủy trong công an, rồi thủ trưởng chỉ huy trong lực lượng công an.
Thì cũng cần phải tiếp tục quán triệt, nâng cao cái nhận thức về cái tầm quan trọng.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng trong công an.
Và cái ý nghĩa của nó đối với công tác xây dựng lực lượng công an.
Thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ.
Hiện đại thì muốn để mà làm tốt công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Thì có lẽ phải coi trọng hết sức cái công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Truyền thống lịch sử cách mạng của Đảng rồi của dân tộc.
Và đặc biệt là cái truyền thống lịch sử công an nhân dân.
Giáo dục những cái giá trị đạo đức công an nhân dân.
Ở trong cái 6 điều Bác Hồ dạy công an dân.
Một cái điểm quan trọng nữa là phải làm thế nào để mà toàn lực lượng công an.
Nhất là ở cấp cơ sở đều phải thấu hiểu được.
Một cái tinh thần trách nhiệm công vụ.
Coi trọng cái danh dự là cái điều thiêng liêng nhất.
Đấu tranh ngăn chặn rồi phát hiện.
Rồi chống lại những cái quan điểm tư tưởng lệch lạc.
Trong một bộ phận cán bộ chiến sĩ.
Như Bác Hồ nói là luôn luôn phải chống cái chủ nghĩa cá nhân.
Cái chủ nghĩa thực dụng.
Trong đó nhất là cái đội ngũ cán bộ cấp ủy.
Thế rồi lãnh đạo chủ chốt chỉ huy chủ.
Chốt của các đơn vị công an.
Phải thực hiện một cái tinh thần là chủ động nêu gương.
Rồi là tích cực rèn luyện.
Nhưng bên cạnh đó phải nâng cao cái nhận thức.
Và cái trình độ về lãnh đạo chỉ huy.
Và dám nghĩ dám làm nhưng phải có một cái tầm nhìn chiến lược.
Tầm nhìn toàn diện.
Thì mới góp phần vào cái việc là trước hết là đưa đơn vị.
Mình trở thành một cái đơn vị toàn diện.
Thế rồi thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ.
Chính trị được giao, nhưng cũng là góp phần vào.
Để mà xây dựng cái lực lượng công an trong sạch vững mạnh.
Để đến năm 2030 đưa toàn lực lượng trở thành một cái lực lượng là hiện đại.
Chính quy tinh nhuệ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của cuộc đấu tranh.
Bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Xin được cảm ơn Thiếu tướng với những phân tích vừa.